cảm ơn các bạn đã theo dõi
Chi tiết vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây. Tổ công tác thuộc lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng An Giang phối hợp với đồn biên phòng Lạc Cuối tuần tra trên biên giới thì phát hiện ô tô tải chạy từ Campuchia vào Việt Nam do Nguyễn Văn Tơ.
Chú tỉnh Kiên Giang điều khiển, vận chuyển lợn trái phép qua biên giới.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có chở 17 con lợn với tổng trọng lượng khoảng 850 kg, trị giá khoảng 65 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, Tơ không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc, xuất xứ số lợn trên.
Qua làm việc, Tơ khai chở thuê số lợn trên cho một chủ lò mổ trên địa bàn huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Vào khoảng 20 h ngày 16 tháng 12, cảnh sát kinh tế phối hợp với cảnh sát giao thông đường bộ.
Công an tỉnh Bạc Liêu tiến hành dừng và kiểm tra xe tải do tài xế Nguyễn Soda điều khiển.
theo hướng từ Cà Mau đi Bạc Liêu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện phương tiện đang vận chuyển 27 thùng xốp.
Chứa gần 400 kg tôm nguyên liệu có tạp chất là aga và cmc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Khoảng 23 giờ đêm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn trong.
Khi làm nhiệm vụ tại đường Trần Quốc Toản thuộc khu ga thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Đã phát hiện thu giữ một lô hàng hóa nhập lậu vô chủ.
Tăng vật thu giữ gồm 3 thùng các tông bên trong chứa 2.390 chiếc đồng hồ nam nữ các loại do Trung Quốc sản xuất.
Ước tính trị giá lô hàng khoảng 150 triệu đồng.
Những chiếc đồng hồ này có quai bằng kim loại, hình thức đẹp mắt, được làm nhái các thương hiệu lớn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn yêu cầu chủ nhân của lô hàng trên hãy đến liên hệ để giải quyết theo quy định.
Trước diễn biến lưu lượng hàng hóa xuất nhập khẩu thường có xu hướng tăng cao, tính chất phức tạp vào dịp cuối năm.
Và nhất là thời điểm cận Tết Nguyên đán.
Lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đang tích cực chú trọng triển khai công tác.
Nghiệp vụ và tăng cường quản lý về giá, phân loại hàng hóa, thuế, công tác phòng chống buôn lậu và gian lận thương mại, ghi nhận của phóng viên INTV.
Cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng, thời điểm cuối năm, lượng hàng hóa xuất nhập khẩu tăng mạnh.
Tại các điểm kiểm soát, kiểm tra tập trung đều được các lực lượng chức năng kiểm tra giám sát.
Hàng hóa xuất nhập khẩu đi qua cảng biển Tiên Sa là hàng tiêu dùng.
Mỗi doanh nghiệp đưa hàng vào địa điểm kiểm tra tập trung đều được kiểm tra.
Căn cứ vào tờ khai của doanh nghiệp. Phân tích thông tin đối với hàng hóa trước khi người ta vào cảng này.
Chúng ta rà soát lại những mặt hàng mà có cái trị giá lớn, thuế suất cao mà doanh nghiệp có thể là gian lận khai cái trị giá thấp. Thì khi chúng ta làm thủ tục thì chúng ta sẽ khi mà có nghi vấn thì chúng ta sẽ mời doanh nghiệp để chúng ta tham vấn, đồng thời chúng ta sẽ ấn định thuế nếu doanh nghiệp khai cái giá thấp. Đối với những mặt hàng mà khai sai mã số, rồi khai thuế suất thấp, rồi khai sai tên hàng thì trong quá trình làm thủ tục hải quan cũng như là trong cái quá trình kiểm tra sau thông quan thì phải đặc biệt chú trọng đối với những số hàng này. Trong đợt cao điểm từ trước và sau Tết Nguyên đán, các lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng gồm hải quan, công an, biên phòng.
Đã phối hợp triển khai nhiều phương án để đấu tranh với buôn lậu, gian lận thương mại.
Từ đầu năm 2019 đến nay, các lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều vụ việc phạm pháp đối với các doanh nghiệp.
Có hành vi buôn lậu, kê khai không đúng.
Những nơi có khả năng cao về xảy ra buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Thì tập trung phối hợp với lực lượng hải quan, biên phòng nơi cửa khẩu đó để thường xuyên nắm tình hình.
Nắm bắt những các biểu hiện, những đối tượng trọng điểm liên quan đến cái địa bàn lĩnh vực đó để có cái biện pháp.
Những cái nghi ngờ thì mình tiến hành lập tức kiểm tra.
Để mà phát hiện xử lý những cái sai phạm đó, hạn chế đến mức thấp nhất cái việc tuồn hàng lậu, hàng cấm vào trong địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát tại các cửa khẩu cảng, tại các phương tiện.
Nhất là các cái đặc điểm mà có dấu hiệu về buôn lậu và kiên quyết xử lý nghiêm với các trường hợp mà có cái hoạt động, có cái dấu hiệu buôn lậu gian lận xảy ra trong cái địa bàn.
Đặc biệt là cũng là làm tốt công tác giáo dục cho cán bộ chiến sĩ thực hiện.
Quán triệt cái phương châm của trên và thực hiện tốt chức năng là bàn tay sạch để không.
Không để cho cán bộ chiến sĩ vi phạm tiếp tay hoặc là tạo cơ hội cho các đối tượng buôn lậu thực hiện các cái hành vi của mình.
Cuối năm là thời điểm tội phạm buôn lậu và gian lận thương mại có xu hướng gia tăng.
Vì vậy, công tác đấu tranh với hành vi này cần có sự chung tay vào cuộc của các cấp, các ngành.
Và đặc biệt là cần phải làm tốt công tác tuyên truyền để vận động nhân dân không tham gia.
Tiếp tay vận chuyển trái phép hàng hóa.

Tại Tổng công ty Viễn thông Mobi.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Vào đầu giờ chiều nay, sau khi bất ngờ không thừa nhận việc nhận 3 triệu đô la Mỹ.

thông tin phóng viên chúng tôi vừa chuyển về liên quan đến phiên xét xử vụ án xảy ra tại tổng công ty viễn thông mobifone

thông tin phóng viên chúng tôi vừa chuyển về liên quan đến phiên xét xử vụ án xảy ra tại tổng công ty viễn thông mobifone

Thời gian tới, bị cáo sẽ cố gắng tập trung khắc phục lại số tiền.
Liên quan đến trách nhiệm của bị cáo Trương Minh Tuấn.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đã hỏi thêm một số thông tin liên quan đến việc ký phê duyệt dự án.
Bị cáo Tuấn khẳng định thời điểm đó là cấp dưới lại không phải mảng phụ trách.
Nên đã thực hiện theo chỉ đạo của cấp trên.
Ngoài ra, đại diện Viện Kiểm sát cũng đã chất vấn về một số trách nhiệm của đại diện vụ quản lý doanh nghiệp.
Cũng như trách nhiệm của các bị cáo là Phó Tổng Giám đốc công ty Mobifone.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Cục Hàng không chỉ đạo các hãng cần có kế hoạch tăng chuyến, bố trí giờ bay đêm.
Không để xảy ra tình trạng tăng giá vé trái phép, có biện pháp chống đầu cơ, buôn bán vé.
Ngoài ra, trước nhu cầu bay tăng mạnh dịp Tết Canh Tý 2020.
Các hãng cần điều hành lịch bay.
Hạn chế tối đa việc chậm chuyến, hủy chuyến.
Các cảng vụ miền Bắc, miền Trung và miền Nam phải tăng cường kiểm tra.
Giám sát thực hiện các quy định về an toàn, an ninh hàng không và các dịch vụ tại cảng.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm, đồng thời hạn chế số lượng người đón tiễn.
Tại các sân bay, đặc biệt là sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo Bộ Công Thương, giá các sản phẩm thịt lợn hiện đang ở mức rất cao.
Nhiều tỉnh thành phía Bắc giá đã lên đến 95.000 đồng một kg.
Dự báo là giá lợn hơi có thể sớm chạm mốc 100.000 đồng một kg trong thời gian tới.
Theo ghi nhận, các địa phương phía Bắc đồng loạt báo tăng giá.
Cụ thể hiện tại ở tỉnh Hưng Yên, Hà Nam, giá lợn hơi đã lên đến 90 95.500 đồng một kg.
Tại miền Trung Tây Nguyên, giá lợn hơi cũng đồng loạt tăng mạnh 10.000 đồng một kg.
Lên 92.000 đồng một kg.
Tương tự với hai miền trên, giá lợn hơi tại tỉnh Đồng Nai, Trà Vinh, Vũng Tàu tăng mạnh.
Giao động ở mức từ 90 đến 92 đồng một kg.
Với giá quá cao, dự báo là nhu cầu tiêu dùng thịt lợn những tháng cuối năm sẽ giảm nhẹ khoảng từ 5 đến.
So với năm 2018 nhưng vẫn ở mức cao, khoảng 300.000 đến 320.000 tấn một tháng.
Bộ Công Thương cho hay hầu hết các địa phương đều đã có kế hoạch chuẩn bị hàng hóa.
Bình ổn thị trường dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Trong đó tập trung nguồn lực vào việc bình ổn thị trường mặt hàng thịt lợn.
Việt Nam đạt 64,9 điểm, đứng thứ
Trong số 113 nước trên thế giới và đứng thứ tư trong khu vực Đông Nam Á.
Về chỉ số an ninh lương thực toàn cầu năm hai nghìn hai mươi.
Cơ quan phân tích kinh tế Economist Intelligence Unit thuộc tạp chí kinh tế The Economist của Anh.
Mới đây đã công bố chỉ số an ninh lương thực toàn cầu năm hai nghìn.
Theo đó, Singapore đứng đầu thế giới về an ninh lương thực.
Việt Nam đạt 64,9 điểm, đứng thứ 54 trong số 113 nước trên thế giới.
và đứng thứ tư trong khu vực Đông Nam Á.
Việt Nam đạt trên 75 điểm ở 8 hạng mục như tính an toàn và chất lượng thực phẩm.
Khả năng tiếp cận tài chính của nông dân, tính ổn định của sản xuất nông nghiệp.
Theo đánh giá của EIU, top 3 nước đứng đầu về an ninh lương thực còn có Ireland và Mỹ.
Trước thực trạng các loại thực phẩm kém chất lượng, không bảo đảm vệ sinh an toàn.
Bày bán tràn lan trên thị trường thì nhiều người tiêu dùng đã tự vệ bằng cách chọn mua.
Những mặt hàng ngon và sạch được kiểm soát chặt trong quy trình sản xuất chế biến.
Xu hướng người dân chọn thực phẩm ngon sạch cũng là cơ hội cho các doanh nghiệp đổ vốn vào sản xuất.
Và không ngừng mở rộng thị trường.
Và ghi nhận tại tỉnh Bình Định ngay sau đây của chúng tôi cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Nông trại trồng rau hữu cơ tại thôn Thiết Trụ, xã Nhơn Hậu, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Người trồng rau phải thức dậy từ 3:30 sáng để thu hoạch.
Sau đó vận chuyển rau về thành phố Quy Nhơn trước 7 giờ sáng, đảm bảo chất lượng rau sạch cho người tiêu dùng.
Đây là loại rau mà trong quá trình sản xuất phải đảm bảo 5 không, không phân bón hóa học.
Không chất diệt cỏ, không thuốc trừ sâu độc hại, không chất biến đổi gen, không chất kích thích sinh trưởng.
Độ vận chuyển thì đi về Quy Nhơn thì rất xa, cho nên muốn đảm bảo cái rau tươi là chúng tôi phải cố gắng để thu hoạch sớm.
Tại thành phố Quy Nhơn, cửa hàng rau hữu cơ này.
Mới đi vào hoạt động từ giữa năm 2019 nhưng đã là địa chỉ khá quen thuộc của nhiều người tiêu dùng.
Hơn 50 loại rau quả bày bán tại đây tuy không bắt mắt cho lắm vì không dùng hóa chất trong quá trình sản xuất.
Nhưng nhanh chóng được người tiêu dùng tín nhiệm.
Việc tìm đến thực phẩm an toàn, trong đó có rau hữu cơ, đang trở thành xu hướng tích cực của người tiêu dùng Bình Định.
Lý do tôi chọn rau ở đây là cũng cái vấn đề quan tâm về cái vấn đề sức khỏe. Bởi.
Vì rau ở đây là sản xuất theo cái phương pháp hữu cơ.
Bình Định đã và đang thu hút các dự án sản xuất rau an toàn, rau hữu cơ do các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư.
Nhằm đảm bảo sức khỏe người sản xuất và người tiêu dùng.
Điều đáng ghi nhận là cho dù giá bán cao hơn bên ngoài.
Nhưng người tiêu dùng vẫn mua rau hữu cơ được sản xuất bằng công nghệ tiên tiến để bảo vệ sức khỏe.
Trồng hữu cơ cho nên cái độ ngọt và độ tươi của rau nó hơn rau bên ngoài.
Và cái thời gian nó cũng lâu hơn.
Tuy nhiên thì giá cả thì nó sẽ mắc hơn bên ngoài.
Nhưng mà việc sức khỏe thì khách hàng cũng đang dần dần chấp nhận.
Lượng khách so với ban đầu thì đã gấp 3, gấp 4 lần rồi ạ.
Trong bối cảnh nhiều bệnh tật phát sinh.
Có phần lớn nguyên nhân là do con người sử dụng thực phẩm có tồn dư thuốc kháng sinh và các chất độc hại.
Vấn đề áp dụng sản xuất theo phương thức hữu cơ.
Tiêu thụ sản phẩm hữu cơ nhằm đảm bảo sức khỏe cho bản thân và gia đình là rất cần thiết.
Thông qua các dự án rau hữu cơ.
Các doanh nghiệp còn từng bước chuyển sang công nghệ tiên tiến cho người trồng rau.
Góp phần xây dựng nền nông nghiệp sạch và bền vững.